Với hành vi mua bán người, Vi Thị Thoan, trú tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An vừa bị công an huyện Kỳ Sơn khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Theo điều tra, trong thời gian ở Trung Quốc, Thoan quen biết với một người phụ nữ.
Người này đặt vấn đề với Thoan về việc tìm người đưa sang biên giới bán thu lợi, nếu chót lọt Thoan sẽ được chia tiền hoa hồng.
Chính vì vậy, khi trở về Việt Nam, Thoan đã dụ dỗ và lừa một phụ nữ trú tại huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An đi qua biên giới.
Sau đó hai đối tượng đã bán chị này cho một người đàn ông Trung Quốc lấy làm vợ với giá tương đương hơn 120 triệu đồng, trong đó Thoan được hưởng lợi 30 triệu đồng.
Nạn nhân đã bỏ trốn trở về Việt Nam và tố cáo hành vi của các đối tượng.